Hôm qua 15 tháng 8, lực lượng quản lý thị trường tp Hồ Chí Minh đã phát hiện một xe tải chở lượng lớn hàng nhập lậu từ tỉnh Tây Ninh về tp Hồ Chí Minh.
Kiểm tra bất ngờ xe tải 12 tấn vừa cập bãi giao nhận hàng trên đường An Dương Vương, quận 6.
Lực lượng chức năng phát hiện thùng xe chất đầy hàng điện tử, đồ gia dụng và bao thuốc lá.
Qua kiểm đếm, có 127.000 sản phẩm thuốc tân dược, hơn 10.000 bao thuốc lá và gần 1.000 thiết bị điện tử đã qua sử dụng.
Không có hóa đơn chứng từ, tài xế Nguyễn Văn Trí, 36 tuổi, quê An Giang, khai nhận chở hàng từ Tây Ninh về tp Hcm.
Với tiền công 600.000 đồng từ một người không rõ lai lịch, lực lượng chức năng đang tiếp tục làm rõ vụ việc.